Trước tình hình cơn bão số 9, hôm nay Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn để bàn giải pháp ứng phó.
Theo đó, dưới sự chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, 14 tỉnh dự kiến chịu ảnh hưởng của bão đã có cuộc họp trực tuyến.
Với Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cơn bão càng gần bờ càng di chuyển chậm và có khả năng mạnh lên.
Và mức độ nguy hiểm của bão sẽ gia tăng. Dự báo đêm và sáng ngày 24 tháng 11, bão sẽ đổ bộ vào khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Bão sẽ cập bờ với gió cấp 9, cấp 10, gió giật cấp 11, 12. Khu vực chịu ảnh hưởng của bão được dự báo từ Quảng Nam trở vào.
Trong 3 ngày tới thì vị trí vùng tâm bão sẽ đổ bộ đâu đó vào khoảng từ Nha Trang cho đến Bình Thuận.
Giả sử như vậy thì cái vùng gió mạnh của nó phải trải dài lên tận tịt ở ngoài Bình Định trở vào.
Từ cấp cấp 10 trở lên, từ Quảng.
Quảng Nam trở vào là cấp 6 trở vào.
Như vậy gió bão từ cấp 10 là từ Bình Định trở vào.
Thế còn gió mạnh từ cấp 6 là từ Quảng Nam, Đà Nẵng trở vào.
Thì đấy là với cái dự báo là bão đổ bộ vào khu vực Nha Trang.
Thế còn nếu và Khánh Hòa và Bình Thuận, còn nếu như bão mà di chuyển đi thì cái vùng gió mạnh nó sẽ được điều chỉnh theo so với lại cái vùng đổ bộ của tâm bão.
Bão số 9 có những điểm đáng chú ý.
Thứ nhất, hướng tuyến cơn bão theo dự báo đến nay là hướng thẳng vào Nam Trung Bộ.
Một số cơ quan dự báo quốc tế như Nhật Bản, Mỹ, Hồng Kông cũng có dự báo tương tự.
Thứ hai, bão càng tiến vào gần đất liền thì di chuyển chậm lại nhưng cường độ mạnh tăng lên.
Trong khi đó tại khu vực này lại vừa chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 8 nên nhiều khu vực bị sạt lở.
Theo thống kê, hiện có 25 km bờ biển đang bị sạt lở nghiêm trọng, cần có biện pháp xử lý kịp thời.
Nếu như diễn biến vào bờ đúng như kịch bản này.
Thì rất gay. Một là gió nó sẽ mạnh lên.
Bây giờ cấp 7, cấp 8 nhưng mà vào càng gần thì theo dự báo đến giờ phút này.
Và nếu như tốc độ đi chậm đi, nếu đi chậm đi thì hơi nước nó tích tụ càng nhiều, dự báo mưa càng lớn.
Đó là một cái điểm hết sức chúng ta đáng chú ý.
Điểm thứ hai rất đáng chú ý nếu như cái cơn bão số 9 xảy ra.
Là nó sẽ tác động phối trộn của gió mùa đông bắc.
Do đó nó sẽ phối trộn nó ra những cái.

Thay đổi rồi là gây nên ngưng tụ mưa nhiều.
Những cái dạng hình đó là chúng ta phải hết sức cảnh giác chứ không đơn giản.
Thứ ba, đây là cái vùng mà nhiều năm trước đây không xảy ra.
Hiện nay, trong khu vực từ Quảng Nam trở vào có trên 29 tàu cá.
Trong đó có 17.703 tàu có công suất từ 90 cv trở lên.
Công tác kêu gọi tàu thuyền vào nơi trú tránh an toàn đã được tập trung triển khai.
Hiện vẫn còn trên 30 tàu vẫn đang trong vùng nguy hiểm.
Đang được lực lượng chức năng kêu gọi di chuyển về nơi tránh trú bão.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đề nghị các bộ ngành địa phương.
Phải ra soát các phương án ứng phó bão, cử đoàn công tác phối hợp với các địa phương.
Đảm bảo an toàn hồ đập, các công trình xây dựng.
Lực lượng vũ trang cần tiếp tục chủ động, phối hợp với các địa phương.
Triển khai các biện pháp phòng chống bão và mưa lũ hiệu quả.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành, chính quyền các địa phương.
Phải đảm bảo an toàn tính mạng tài sản của người dân là nhiệm vụ hàng đầu.
Không được chủ quan trong công tác ứng phó bão, tổ chức thực hiện việc sơ tán dân khi có yêu cầu.